Thì bị bắt. Ngoài ra, lực lượng làm nhiệm vụ còn phát hiện 14 chai nhựa chứa dung dịch màu trắng thường được các đối tượng sử dụng ma túy gọi là nước biển mới được phát hiện trên địa bàn tỉnh Cà Mau. Bằng việc tiếp tay cho các đối tượng nước ngoài nhập cảnh trái phép, Trần Thị Phương Thảo đã hưởng lợi số tiền lên tới 140 triệu đồng.
Ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra Công an thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam để điều tra đối với Trần Thị Phương Thảo, Đinh Thị Huệ.
Cùng sinh năm 1999 ở huyện Thanh Sơn, Phú Thọ và Âu Pei, quốc tịch Trung Quốc về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Theo điều tra, Thảo quen với Âu Pei và đối tượng tên là Vương đều là người Trung Quốc.
Vương và Overpay đặt vấn đề nhờ Thảo thuê một số căn hộ để người Trung Quốc nhập cảnh trái phép ở.
Thảo đã thuê căn nhà trên đường Nguyễn Trãi, tầng 1 bày bán mỹ phẩm, các tầng trên để cho người nhập cảnh trái phép ở.
Ngoài ra, Thảo còn thuê hai căn hộ trung cư khác cho các đối tượng người Trung Quốc.
Tiếp tay cho Thảo, Huệ cũng đã thuê hai căn hộ trung cư khác và thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 12 người Trung Quốc đang cư trú trái phép tại đây.
Bằng việc tiếp tay cho các đối tượng người nước ngoài nhập cảnh trái phép, Thảo đã hưởng lợi số tiền lên tới 140 triệu đồng, còn Huệ hưởng lợi 4 triệu đồng.
Trước diễn biến phức tạp của dịch, thành phố Hà Nội đã ra công điện khẩn yêu cầu tạm dừng hoạt động quán ăn đường phố, trà đá vỉa hè bắt đầu từ 17 giờ ngày hôm nay.
Đối với các nhà hàng ăn uống, yêu cầu thực hiện nghiêm việc giãn cách, người dân tuyệt đối tuân thủ các quy định phòng chống dịch.
Đặc biệt là khuyến cáo 5K của Bộ Y tế, đeo khẩu trang và giữ khoảng cách nơi công cộng.
Người dân trở về từ các tỉnh thành trở về Hà Nội phải nghiêm túc thực hiện khai báo y tế.
Trong khi đó tại tỉnh Hà Nam đến 7 giờ sáng nay đã ghi nhận thêm 2 ca dương tính với SARS-CoV-2 lần 1.
Đó là bệnh nhân nữ sinh năm 1958 và bệnh nhân nam sinh năm 1996, trú tại thôn Thọ Lão, xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh tỉnh Hà Nam đã thiết lập vùng cách ly y tế đối với hai thôn.
Nội Đọ, xã Bắc Lý và thôn Đồng Yên, xã Chân Lý thuộc huyện Lý Nhân để phòng chống dịch COVID-19.
Công an huyện Lý Nhân đã phối hợp với các lực lượng chức năng lập 13 chốt kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn hai thôn.
Tổ chức truy vết nhanh các trường hợp F1, F2 để có biện pháp phòng chống dịch kịp thời.
Đến nay đã truy vết được 68 trường hợp F1, 299 trường hợp F2, đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người dân.
Trong việc phòng chống dịch, thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế, không để dịch bệnh lây lan ra cộng đồng.
Triển khai ngay các biện pháp cấp bách phòng chống dịch, tuyệt đối không lơ là chủ quan, chuẩn bị sẵn sàng chủ động phương án tốt nhất để ứng phó với dịch bệnh.

Rất nghiêm ngặt. Ở trong thôn Nội Chuối chúng tôi ở dưới này là đã có 4 chốt kiểm soát ra vào rất nghiêm ngặt. Tất cả mọi người dân ra vào khu vực này là đều phải dưới sự kiểm soát của 4 cái chốt này hết, mà ra vào đều của sát khuẩn.
Còn thì các cái chốt là đều anh em là thay nhau trực là 24/24, là nói chung là không có thể trường hợp nào có thể ra vào được ở khu vực này.
Trong thời gian cách ly y tế, lực lượng công an cơ sở phối hợp với các ban ngành đoàn thể, lực lượng y tế tổ chức hướng dẫn người dân thay đổi thói quen trong thời gian có dịch.
Cách phòng chống dịch bệnh, biện pháp cách ly, biện pháp nâng cao thể lực, sức đề kháng, đeo khẩu trang, rửa tay thường xuyên bằng xà phòng, nước khử khuẩn, vệ sinh cá nhân.
Phối hợp với trạm y tế có phương án kiểm soát chặt chẽ, mọi trường hợp có biểu hiện ho sốt đều phải được kiểm tra kịp thời.
Đồng thời kiểm soát chặt chẽ những người đến và đi khỏi địa bàn hai xã, chốt trực 24 trên 24 giờ để đảm bảo kiểm soát 100% người qua lại.

Nguồn lây có thể phát tán ra rộng hơn sẽ gây khó khăn cho cái việc truy vết F1, F2 của nhiều bệnh nhân. Thì tất cả anh.

Chí so với cùng kỳ năm trước. Cụ thể, lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản vi phạm tới gần 26.000 trường hợp, tăng gần 15% so với cùng kỳ, ra quyết định xử phạt hơn 25 tỷ đồng.
Đặc biệt, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện 15 trường hợp dương tính với ma túy và hàng nghìn trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Sau kỳ nghỉ lễ, người dân bắt đầu quay trở lại các thành phố lớn để làm việc.
Trước việc lưu lượng người và phương tiện sẽ tăng đột biến, nhất là vào các khung giờ cao điểm, lực lượng chức năng đã bố trí lực lượng để phân luồng giao thông nhằm đảm bảo an toàn cho người dân, tránh ùn tắc giao thông.
trước việc lưu lượng người và phương tiện sẽ tăng đột biến nhất là vào các thành phố lớn để làm việc

Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã triển khai sớm công tác điều tra cơ bản.
Xác định các tuyến cao tốc, các nút điều hòa giao thông.
Sẵn sàng phân luồng từ xa khi xảy ra ủn tắc.
Cùng với đó, điểm đầu từ trung tâm Hà Nội vào đường cao tốc.
Lực lượng chức năng bố trí xây dựng phương án cọc tiêu, biển báo.
Các tổ cảnh sát giao thông đón hướng dẫn phương tiện vào cao tốc thông suốt.
Đặc biệt, các đơn vị của Cục Cảnh sát Giao thông cũng phối hợp chặt chẽ.
Với công an các đơn vị địa phương tổ chức phân luồng tại mỗi nút giao khác nhau.
Đồng thời, hướng dẫn các phương tiện có thể đi vào đường gom, tránh ùn ứ trên tuyến cao tốc.
Do tuyến Hà Nội Hải Phòng Quảng Ninh rất là dài và bố trí lực lượng dàn trải.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng xác định những cái điểm nóng cũng như là thời gian nóng.
Để bố trí lực lượng phương tiện đảm bảo tốt.
Khi tùy tình huống thực tế xảy ra thì chúng tôi sẽ phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Cũng như là đơn vị quản lý bảo trì để phối hợp và bố trí lực lượng.
Cho nó đảm bảo tốt về giao thông, an toàn giao thông.
Theo dự kiến vào chiều tối ngày hôm nay, lưu lượng phương tiện sẽ tiếp tục tăng đột biến.
Đây cũng là thời điểm các lực lượng chức năng sẽ liên tục trực tại những nút giao thông trọng điểm.
Giải tỏa ùn ứ, đảm bảo cho người dân đi lại thuận tiện, an toàn.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Huy Hải, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại tổ 3.
Cụm 3, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội về tội giết người.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Kiên, sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Hồ Sen, xã Vĩnh Lợi, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Và đối tượng Phùng Mạnh Hùng sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại khu 1 xã Hanh Cù.
Huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát.
Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hà Nội cũng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.